Tổ chức đang được cấp quyền sử dụng. Cách đây hơn 3 năm, sản phẩm cà phê Arabica có xuất xứ từ vùng Cầu Đất, Đà Lạt.
Đã được Starbucks tại Mỹ bày bán trong chuỗi cửa hàng của mình.
Thời điểm đó, có giá niêm yết hơn 1 triệu đồng một kg thành phẩm.
Giờ thì mỗi kg cà phê tươi chỉ vòn vẹn từ 5 đến 7 nghìn đồng.
Nếu hái đạt chuẩn có giá từ 10 đến 14 nghìn đồng.
Chưa tính công chăm sóc, thu hái, người nông dân đã phải gánh lỗ.
Trong những năm vừa qua thì giá cả thị trường nó luôn thấp.
So với cái giá trị của sản phẩm.
Dẫn đến thì từ cái giá cả nó ảnh hưởng đến cái việc mà chăm sóc.
Phát triển cây cà phê ở địa phương.
Nhưng mà cái đầu ra lại nó quá ít.
Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện cả nước có 20 tỉnh trồng cà phê, tổng diện tích hơn 688.000 hectare.
Sản lượng cà phê nhân năm ngoái hơn 1.620 triệu tấn.
Thủ phủ cà phê Tây Nguyên chiếm tới hơn 90.
Riêng tại Lâm Đồng, cà phê cũng là một trong những cây chủ lực.
Với sản lượng nửa triệu tấn, giá trị xuất khẩu 183 triệu đô la Mỹ.
Trước mắt, địa phương đã chủ động là mời.
Cùng với SNVIDH là mời các cái nhà rang xay nhỏ.
Và liên kết sẽ thành những cái chuỗi cà phê.
Và sẽ thu mua ở cái giá là cao hơn giá thị trường khoảng 3.000.
Có nghĩa là nếu như giá thị trường là 6.000 thì các nhà rang xay sẽ thu mua giá 9.000.
Cao hơn thị trường khoảng 3.000.
Nhưng đòi hỏi người nông dân là phải thu hái đúng đảm bảo chất lượng.
Và hướng tới là sẽ sản xuất tốt.
Khi mà xây dựng cái mô hình này thì huyện sẽ hỗ trợ cho người nông dân là đầu vào của sản xuất.
Ví dụ như phân bón, ví dụ như là công cụ sản xuất.
Để làm sao là người nông dân cũng trên ở cái giá như thế.
Nhưng sẽ được hỗ trợ của nhà nước.
Hỗ trợ được các cái mô hình giá đầu vào cái sản xuất.
Thêm một mùa cà phê chín rộ trên những cung đường đất đỏ Ba Gian.
Nhưng với giá cả sụt giảm như hiện nay.
Những nhà nông gắn bó với loài cây này lại thêm một mùa cà phê thấp thỏm, lo âu.